Phát triển chiều cao với là chắc xương mà chị, nó là kết hợp hai cái đấy với nhau. Tại vì em thấy nhiều nhiều bà mẹ hay chuyên dùng cái dạng nhỏ giọt này hơn. Tuy nhiên, người bán cũng khẳng định với chúng tôi thành phần chính của sản phẩm này chủ yếu được chiết xuất từ thực phẩm tự nhiên và các hoạt chất giàu canxi giúp hỗ trợ tăng chiều cao. Đây, nó có còn cái này là nó là không có DHA. Cái này cho bé này, tại vì ở trong này nó là DHA.
Gọi là sản phẩm tăng chiều cao là bởi để dễ bán và người mua cũng quan tâm nhiều hơn.